Việc nhân rộng mô hình liên kết bốn nhà, cánh đồng lớn đã đem lại nhiều kết quả khả quan cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Điều này được kỳ vọng là sẽ mở ra một thời kỳ phát triển mới cho vựa lúa đồng bằng sông Cửu Long.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhiều năm liền và hiện tại, đồng bằng sông Cửu Long khẳng định vị trí dẫn đầu về sản lượng lúa và kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Từ năm 1995 đến năm 2015, năng suất lúa tăng từ 4,02 tấn trên một ha lên 5,96 tấn trên một ha.
Sản lượng lúa từ 12,8 triệu tấn tăng lên 25,7 triệu tấn, chiếm xấp xỉ 60% tổng sản lượng, cung cấp trên 90% lượng gạo xuất khẩu của cả nước.
Riêng sản xuất lương thực đến năm 2020, vùng đồng bằng sông Cửu Long đã đạt và vượt chỉ tiêu 21 triệu tấn lương thực mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề ra.
Trong đó Cần Thơ.
Là trung tâm phân phối giống lúa có chất lượng cao cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mình đã xác định cái vai trò của thành phố Cần Thơ là cái nằm tại cái vị trí trung tâm của vùng với cái ưu thế là về cái vị trí địa lý.
Đồng thời là cũng gần các cái đơn vị là như Viện Lúa cũng như là trường Đại học Cần Thơ.
Do đó cũng xác định đây là một cái khâu then chốt để đẩy mạnh cái dịch vụ về cái nhân giống.
Qua đó thì đến nay thành phố Cần Thơ cũng đã có là 83 cái cơ sở mà sản xuất là và kinh doanh lúa giống.
Và cũng đã được cấp cái mã số kinh doanh giống là cho 54 cơ sở với cái quy mô sản xuất là trên 3.000 hecta.
Do vậy đó là cũng đáp ứng đủ, tương đối là đủ cái sản lượng cung cấp cho thành phố Cần Thơ.
Và phân bổ cho một số các cái tỉnh ở trong khu vực.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long đã và đang thực hiện nhiều mô hình liên kết sản xuất bền vững.
Các mô hình này áp dụng đồng bộ các giải pháp khoa học kỹ thuật, nâng cao năng suất và chất lượng.
Tăng tính cạnh tranh của nông sản hàng hóa, gắn kết tiêu thụ gắn với nhiều doanh nghiệp tham gia.
Trong đó mô hình cánh đồng lớn đã và đang là mô hình ưu việt nhất trong sản xuất nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian qua thì chúng ta đặt nặng về vấn đề năng suất.
Để giải quyết cái bài toán về an ninh lương thực.
Nhưng hiện nay thì vấn đề không chỉ là vấn đề xuất khẩu nữa mà chúng ta lại chú trọng nhiều hơn.
Vấn đề là an ninh cái dinh dưỡng.
Cho nên hiện nay trong cái chương trình nghiên cứu chọn tạo giống lúa mới của viện.
Thì chúng tôi đặt nặng lên là vấn đề phẩm chất gạo lên hàng đầu và phẩm chất dinh dưỡng.
Hiện nay thì viện cũng tạo ra những cái nhóm nghiên cứu phục vụ cho những cái mục tiêu về phẩm chất khác nhau.
Ví dụ như chúng tôi có những nhóm nghiên cứu về.
Cái giống lúa mà có mùi thơm hoặc là nhóm giống lúa chất lượng cao, hạt gạo dài và.
Những giống lúa như nếp hoặc japonica hoặc là những giống lúa mà gọi là cái sản phẩm chức năng.
Để phục vụ cho những người bị tiểu đường hoặc là những người có nhu cầu mà dinh dưỡng khác nhau.
Ví dụ như giàu vitamin A, giàu sắt, vân vân.
Thì chúng tôi thấy là đây là những cái mà có thể giúp qua đó giúp được.
Giá trị nâng cao được cái giá trị của gạo Việt Nam trên cái thương trường quốc tế.
Theo đó, mô hình này hình thành nên chuỗi giá trị từ sản xuất đến thu mua, chế biến và xuất khẩu gạo.
Theo hình thức khép kín.
Mô hình giúp nông dân ứng dụng tốt và đồng bộ các giải pháp khoa học kỹ thuật, doanh nghiệp.
Liên kết sản xuất, tiêu thụ và là cơ hội đầu tư cơ giới hóa, hiện đại hóa sản xuất nông nghiệp.